Đang theo dõi bản tin nhanh của Truyền hình Công an Nhân dân. Thưa quý vị, thông tin từ Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19 chiều nay ngày 28 tháng 5 cho biết, trong ngày không có ca mắc mới COVID-19, như vậy là đã có 42 ngày Việt Nam không có ca mắc mới ở cộng đồng. Hiện Việt Nam có tổng cộng 187 ca nhiễm nhập cảnh được cách ly ngay và đã có 278 trên 327 bệnh nhân mắc COVID-19 ở nước ta được chữa khỏi, chiếm tổng số 85%. 49 bệnh nhân còn lại đang được điều trị tại 9 bệnh viện tuyến tỉnh, tuyến trung ương trong tình trạng sức khỏe cơ bản ổn định. Tuy nhiên, tại cuộc họp vào sáng ngày hôm nay, Ban chỉ đạo cũng yêu cầu tiếp tục quản lý chặt người nhập cảnh, trong đó tổ chức cách ly tất cả những người nhập cảnh vào Việt Nam theo quy định. Còn thưa quý vị, liên quan tới việc tái khởi động lại hoạt động du lịch quốc tế sau đại dịch COVID-19, các thành viên của Ban chỉ đạo đã thống nhất chưa mở cửa đón du khách quốc tế vào Việt Nam, chưa bàn về thời gian mở cửa du lịch trở lại. Theo đó, chỉ khởi động lại các hoạt động du lịch quốc tế khi đã đáp ứng được đủ các điều kiện.
Cảnh sát đã bắt giữ được đối tượng cầm đầu là Trương Ngọc Tú, trú tại quận Long Biên, Hà Nội, cùng với 15 đối tượng trong đường dây để điều tra về hành vi tổ chức đánh bạc. Và đã thu giữ được 34 điện thoại các loại, 23 thẻ ATM, 5 máy tính, hàng trăm sim điện thoại. Các đối tượng phục vụ cho hoạt động tội phạm. Để thu hút người chơi, các đối tượng đã đăng ký 4 đại lý của trò chơi nổ hũ và tổ chức chạy quảng cáo, hướng dẫn những người đánh bạc các ứng dụng tham gia chơi trực tiếp trên máy điện thoại hoặc máy tính cá nhân. Các đối tượng hướng dẫn người chơi cách nạp và rút tiền thông qua những đại lý mà chúng đặt ra để hưởng tiền hoa hồng, mỗi lần rút là 2%. Kết quả điều tra bước đầu xác định đường dây này bắt đầu hoạt động từ năm 2018 với hàng triệu tài khoản được đăng ký tham gia đánh bạc với 24 đại lý cấp 1 và hàng trăm đại lý cấp 2, ước tính tổng số lượng tiền giao dịch đánh bạc lên tới 64.000 tỷ đồng. Và thông tin này cũng đã kết thúc bản tin nhanh của chúng tôi. Cảm ơn quý vị, các đồng chí và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi.